Tại Bảo tàng Hùng Vương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, tổ chức trưng bày hình ảnh hiện vật về tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và cổ vật thời sơ sử đến thế kỷ 19. Đây là một trong những hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động nhân dịp Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm 2017 do tỉnh Phú Thọ tổ chức.
Đợt trưng bày lần này có hơn 500 cổ vật từ thời sơ sử đến thế kỷ 19 với nhiều loại khác nhau, phong phú về kiểu dáng và đều là những cổ vật quý đã được các nhà sưu tầm tư nhân tâm huyết, dày công tìm kiếm sưu tầm.
Nhiều bộ cổ vật đã tái hiện, phản ánh những tinh hoa văn hóa của từng thời kỳ lịch sử, đem đến cho người xem những trải nghiệm mới mẻ, thú vị.
Chất liệu các cổ vật gồm đá, gốm, đồng với các loại hình như đồ thờ, đồ trang trí, gia dụng.
Những cổ vật này đều có giá trị lịch sử, khoa học, văn hóa sâu sắc, thể hiện trình độ kỹ thuật, mỹ thuật tinh xảo của các thế hệ tiền nhân.
Đồng thời là minh chứng cho những giá trị vật chất, tinh thần quý báu trong suốt tiến trình lịch sử, tạo nên sức sống trường tồn cho cộng đồng dân tộc Việt Nam.